Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam vừa tổ chức hội thảo.
Cơ hội và thách thức của ngành thủy sản Việt lấy lại thẻ xanh để xuất khẩu thủy sản vào thị trường EU.
Hàng năm, Việt Nam xuất khẩu thủy sản đạt khoảng 2,3 đến 2,5 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó EU đang là thị trường nhập khẩu thủy sản lớn thứ hai của Việt Nam sau Mỹ.
Thị trường này luôn chiếm trên 17% trong tổng giá trị xuất khẩu thủy sản của Việt Nam trong 3 năm qua.
Như cá ngừ, mực bạch tuộc, cá thu, cua, ghẹ, cá biển các loại, v.v.
Ngày 23 tháng 10 năm 2017, Ủy ban châu Âu đã có thông cáo cảnh báo thẻ vàng đối với Việt Nam.
Vì những nỗ lực của Việt Nam chưa đủ để chống khai thác bất hợp pháp.
Thời gian EU áp dụng là trong 6 tháng.
Nếu không có cải thiện theo đánh giá của EU, sẽ bị chuyển sang cảnh báo thẻ đỏ.
Đồng nghĩa với việc bị cấm xuất khẩu các loại mặt hàng hải sản sang EU.
Theo quan điểm của chúng tôi thì đối với các kiến nghị của châu Âu vừa rồi.
Đặc biệt là năm cái khuyến nghị về cái IUU mà Việt Nam đấy.
Để mà quản lý được cái hàng nhập khẩu vào Việt Nam mà không có bị IUU.
Chúng tôi kiến nghị rằng chúng ta nên thực hiện cái quản lý làm sao mà nó vừa đáp ứng được cái yêu cầu của châu Âu.
Và nó cũng hài hòa được với cái thực hiện được của doanh nghiệp.
Chúng tôi đề nghị rằng là khi nhập khẩu vào Việt Nam.
Chúng ta thực hiện cái việc khai báo.
Có thể là thông qua cái xác nhận của thuyền trưởng hoặc là thông qua cái cam kết của người bán hàng là cái lô hàng đó nó sẽ có các cái thông tin là liên quan tới tàu đánh bắt, rồi vùng đánh bắt như thế nào đó.
Để cơ quan thẩm quyền Việt Nam có thể truy xuất được là cái tàu đó có bị IUU hay không. Đấy là cái công tác quản lý nguyên liệu đầu vào.
Còn đầu ra thì chúng ta nên thực hiện theo hiện nay là sao? Khi nào anh doanh nghiệp sản xuất hàng hóa mà muốn xuất khẩu vào châu Âu thì phải đăng ký kiểm hàng với Nam Phi để cấp cái Health Certificate.
Đồng thời là phải đính kèm được cái chứng nhận đánh bắt của châu Âu, thì lúc đó thì Na Phi mới cấp được cái chứng từ để mà doanh nghiệp xuất khẩu hàng ngoài châu Âu.
Thì theo tôi nghĩ thì cái cách quản lý đầu vào đầu ra của chúng ta như thế thì nó mới hài hòa được với cái lợi ích cho doanh nghiệp và đáp ứng được cái yêu cầu quản lý của châu Âu hiện nay.
Việc nhận thẻ vàng của EU đang được các doanh nghiệp và chuyên gia nhận định có thể gây ra nhiều tác động xấu, ảnh hưởng trực tiếp đến việc xuất khẩu hải sản sang EU.
Và sau đó sẽ sớm ảnh hưởng đến thị trường Mỹ và các thị trường tiềm năng khác.
Đồng thời, Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam đã phân tích và cho rằng việc EU rút thẻ vàng đối với Việt Nam cũng là cơ hội để ngành khai thác hải sản Việt Nam.
Đánh giá lại thực trạng, tổ chức lại sản xuất, hoàn thiện hệ thống quản lý nghề cá để hướng tới mục tiêu phát triển bền vững.